Như thông tin mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa về vụ việc bắt hai đối tượng gây ra vụ án giết người cướp tài sản trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và ngay trong chiều nay, cơ quan công an đã đưa hai nghi can ra khu vực tìm thấy xác của nam sinh Nguyễn Cao Sang để thực nghiệm quá trình gây án.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Buổi thực nghiệm diễn ra tại bãi đất trống nơi xảy ra vụ việc tại khu Tân Phong, phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm.
Ngay từ 13 giờ, nghi phạm Đinh Văn Trường 19 tuổi và Đinh Văn Giáp 24 tuổi được đưa tới hiện trường.
Lực lượng chức năng cũng bố trí một người mặc áo grab đóng vai nạn nhân.
Chiếc xe máy tăng vật Exciter được đưa tới.
Quanh hiện trường, cảnh sát lập hàng rào bảo vệ nhiều lớp.
Đã có nhiều người dân hiếu kỳ đứng xem.
Theo hồ sơ vụ án, hai đối tượng có thỏa thuận với nạn nhân đi từ bến xe Mỹ Đình đến phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm.
Sau khi đưa hai đối tượng đến khu đất trống thì xe máy bị hỏng.
Nạn nhân đã cúi xuống sửa xe.
Lợi dụng sơ hở, đối tượng Giáp đã dùng dao bấm đâm nhiều nhát để cướp xe.
Nạn nhân bò được một đoạn đường dài rồi tử vong.
Nơi phát hiện thi thể tài xế cách hiện trường chính gần 100 mét.
Khi đến cái địa điểm mà các đối tượng đã hiểu biết thì là khu vực vắng người và không có cái điều kiện để cho nạn nhân chống cự.
Thì các nhóm đối tượng đã tấn công.
Khi các đối tượng đã tấn công để tước đoạt.

Và đồng thời là trong cái khu vực vắng cho nên là các đối tượng đã dễ dàng để tẩu thoát.
Cơ quan công an nhận định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Các đối tượng hết sức liều lĩnh, manh động.
Đáng chú ý, hai đối tượng này đã không đặt xe qua phần mềm trên điện thoại.
Do đó, cơ quan công an cũng đưa ra khuyến cáo đối với các tài xế hành nghề xe ôm hiện nay.
Hãy hết sức cảnh giác và nên có phương án phòng chống khi có dấu hiệu nghi ngờ. Những người mà.

Lượng công an cũng như là những người tham gia hành nghề cùng để có những thông tin trao đổi thường xuyên. Sau khi gây ra vụ án, hai đối tượng đã sử dụng xe máy điều khiển về Yên Bái.
Đến tối 30 tháng 9, trong khi chuẩn bị lẩn trốn, hai đối tượng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Bước đầu đến thời điểm hiện tại, cả hai đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Vụ việc vẫn đang tiếp tục được cơ quan công an điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chương trình tiếp tục với thông tin đến từ tỉnh Đồng Nai.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra truy bắt nhóm đối tượng manh động, nổ súng bắn vào nhóm người tại một nhà dân ở phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Vào chiều ngày 30 tháng 9, một nhóm thanh niên khoảng 6 người đi trên 4 xe mô tô đến trước nhà anh Vũ Hồng Quang.
Tại tổ 39B, khu phố 11A, phường Tân Phong để tìm người.
Sau khi vòng qua vòng lại nhiều lần trước cổng nhà, nhóm này gọi người trong nhà anh Quang ra nói chuyện.
Tuy nhiên, khi anh Quang và nhóm bạn cùng người thân vừa mở cửa.
Thì nhóm thanh niên liền rút súng bắn liên tiếp.
Phát về phía anh Quang và nhóm bạn.
May mắn cả ba phát súng đều bị trượt không gây thương vong.
Ngay sau đó, 6 đối tượng lên xe tẩu thoát.
Qua khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai vỏ đạn và hai viên đạn.
Bước đầu anh Quang cho biết vụ việc có thể xuất phát từ tranh chấp đất đai giữa nhóm bạn.
cũng như người thân trước đó với.